Khi phát hiện F trong lớp học thì nhà trường sẽ xử lý F theo tùy tình huống.
Không nhất thiết phải đóng cửa trường học.
Đó là văn bản vừa được Sở Y tế tp Hcm hướng dẫn tạm thời.
Phương án kiểm soát dịch Covid-19 trong trường học được ban hành vào chiều tối hôm qua 3 tháng 12.
Trong bối cảnh sẽ triển khai cho một số cấp học được trở lại trường kể từ ngày 13 tháng 12 sắp tới.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế tp hcm, khi phát hiện người có một trong các triệu chứng nghi nhiễm COVID-19.
Thì phải thông báo cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín nhà trường.
Chuyển người nghi nhiễm đến phòng cách ly tạm thời.
Nếu đó là học sinh thì nhà trường thông báo ngay cho phụ huynh, người giám hộ.
Sau đó thực hiện lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Về cách xử lý học sinh F trong lớp sẽ tiến hành theo bốn bước.
Thứ nhất, cách ly tạm thời học sinh F.
Thứ hai, đánh giá tình hình.
Thứ ba tạm ngưng lớp có học sinh F để khử khuẩn nhưng không đóng cửa trường học.
Và thứ tư, theo dõi các F1 cùng lớp, xét nghiệm hai lần trong 7 ngày.
F1 đã tiêm vaccine đủ liều hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 thì được đi học và làm bình thường.
Sở Y tế cũng lưu ý dựa trên hướng dẫn này.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch nhà trường phối hợp với y tế địa phương đánh giá tình hình thực tế.
Để quyết định thu hẹp hoặc mở rộng quy mô xét nghiệm tầm soát tại trường học.
Và tự cân nhắc việc ngừng hoạt động.